Quyết định cung cấp vaccine phòng ngừa COVID-19 lần này của chính phủ Nhật Bản được đưa ra sau khi đã đánh giá toàn diện tình hình dịch bệnh tại Việt Nam, Thái Lan, Đài Loan, Trung Quốc.
Gồm số ca mắc mới, hệ thống y tế, tiến độ tiêm chủng, cũng như nhu cầu và yêu cầu tiêm vaccine ngừa COVID-19 của công dân Nhật Bản đang sinh sống và làm việc tại đó.
Chính phủ Nhật Bản hy vọng rằng với đợt cung cấp vaccine lần này, cả người dân sở tại và người dân Nhật Bản có nhu cầu đều có thể tiếp cận nguồn vaccine ngừa COVID-19.
Giúp giảm bớt nguy cơ nhiễm virus SARS-CoV-2.
Trước đó, vào tháng 6 và tháng 7, Nhật Bản đã viện trợ cho Việt Nam hơn 2 triệu liều vaccine AstraZeneca.
Việc cung cấp vaccine lần này được kỳ vọng sẽ góp phần ngăn chặn sự lây lan của dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Nhật Bản sẽ tiếp tục hợp tác với các nước liên quan và các tổ chức quốc tế để thực hiện viện trợ theo nhiều hình thức khác nhau nhằm sớm khống chế được dịch COVID-19.